Còn bây giờ là nội dung chi tiết. Hôm nay, đoàn công tác của Bộ Công an do đồng chí Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã đến thăm và làm việc với trại giam Ninh Khánh.
Thuộc Cục Cảnh sát Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng, Bộ Công an.
Tại buổi làm việc, sau khi nghe lãnh đạo trại giam Ninh Khánh báo cáo tóm tắt kết quả một số mặt công tác nổi bật.
Của đơn vị trong thời gian qua, đồng chí Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ ghi nhận, biểu dương những kết quả, thành tích.
Mà trại giam Ninh Khánh đã đạt được. Đồng chí chúc lãnh đạo, cán bộ chiến sĩ có một mùa xuân an lành, hạnh phúc.
Về nhiệm vụ trong thời gian tới, đồng chí Thứ trưởng yêu cầu Đảng ủy, Ban giám thị trại giam Ninh Khánh.
Cần tập trung làm tốt công tác phổ biến, quán triệt, thực hiện nghiêm túc các quy định của pháp luật.
Về công tác thi hành án hình sự, chú trọng làm tốt công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Tập trung làm tốt công tác giáo dục chính trị tư tưởng để mỗi cán bộ chiến sĩ có bản lĩnh chính trị vững vàng.
Nâng cao tinh thần trách nhiệm và năng lực công tác, hăng hái thi đua hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Đồng thời tập trung triển khai đồng bộ các biện pháp công tác, vừa thực hiện tốt công tác giam giữ, cải tạo, thi hành án.
Vừa bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn trại trong bất kỳ tình huống nào, kiên quyết không để xảy ra đột xuất bất ngờ trong mọi tình huống.
Chiều nay tại Hà Nội, Công an thành phố Hà Nội đã tổ chức họp báo thông tin về tình hình kết quả nổi bật trong đợt cao điểm tấn công.
Chấn áp tội phạm, bảo vệ Tết Nguyên đán Quý Mão 2023 và thông tin về những vụ việc điển hình.
Thông tin về hành vi tiêu cực tại các trung tâm đăng kiểm xe cơ giới trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội đã khởi tố 4 vụ, 18 bị can nhận hối lộ.
Trong đó có 3 giám đốc trung tâm đăng kiểm, một phó giám đốc trung tâm đăng kiểm và 14 đăng kiểm viên.
Đối với 5 vụ còn lại đã tạm giữ 57 đối tượng là giám đốc, phó giám đốc, đăng kiểm viên và nhân viên phục vụ.
Về tội phạm ma túy, mới đây nhất, Công an quận Bắc Từ Liêm đã triệt phá đường dây mua bán trái phép chất ma túy.
Với số lượng lên đến 105 kg ma túy các loại.
Tại một khu trung cư cao cấp. Ngoài các vụ việc điển hình trên, công an thành phố đã bắt giữ 11 đối tượng ở Thạch Thất.
Chuyên sản xuất thuốc giả, chủ yếu là kháng sinh.
Hiện cơ quan công an đang mở rộng vụ in lậu sách lớn nhất từ trước đến nay và tăng cường chấn áp các loại tội phạm truyền thống.
Như cướp, cướp giật, cờ bạc thường xảy ra vào dịp Tết Nguyên đán và các lễ hội đầu xuân.
Hiện công an thành phố đã thiết lập mạng xã hội Zalo, Facebook để trực tiếp nhận phản ánh từ phía người dân.
Trong đó có hướng dẫn cụ thể cách bảo mật, bảo vệ người tố giác.
Đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm bảo vệ Tết Nguyên đán Quý Mão 2023 vẫn đang được toàn lực lượng công an thành phố Hà Nội đẩy mạnh thực hiện.
Thời gian tới, lực lượng công an thủ đô tiếp tục triển khai đấu tranh trên mọi lĩnh vực, không để bị động đi sau tội phạm.
Với mục tiêu cao nhất, giữ vững an ninh trật tự, bảo đảm cho nhân dân vui xuân đón Tết bình yên, hạnh phúc.
Một đường dây mua bán trái phép chất.
Ma túy với số lượng lên tới 105 kg ma túy các loại đã bị công an quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội triệt phá.
Hiện cơ quan công an đã khởi tố và bắt tạm giam Nguyễn Thị Ninh, 25 tuổi.
Trú tại huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang và 5 đối tượng để làm rõ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Công an xác định Ninh là đối tượng cầm đầu, cùng đồng phạm thực hiện giao dịch mua bán ma túy số lượng lớn trên.
Cụ thể vào ngày 11 tháng 1.
Ngay sau khi xác định là ngày.
Các đối tượng tập kết ma túy về nơi ở của Ninh tại tòa R3 khu đô thị Goldmark City.
Công an quận Bắc Từ Liêm đã triển khai lực lượng bắt giữ.
Vào khoảng 9 giờ cùng ngày, khi Ninh đang vận chuyển 7 thùng các tông bên trong có chứa ma túy.
Tại hầm tòa nhà thì bị lực lượng ập vào bắt quả tang.
Khám xét khẩn cấp tại chỗ ở của Ninh, lực lượng công an đã thu giữ 15 thùng các tông có chứa ma túy.
Qua giám định sơ bộ, tổng khối lượng ma túy thu giữ là 105 kg, gồm ketamin và ma túy tổng hợp.
Cơ quan điều tra hình sự quân khu 7 ngày hôm nay đã công bố quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Các đối tượng đưa thông tin sai sự thật qua việc phát tán clip hai nữ sinh.
Trường Đại học Ngoại ngữ Tin học Tp hcm, Hublit đang học giáo dục quốc phòng an ninh.
Tại trường quân sự quân khu 7.
Sau khi xác định có dấu hiệu tội phạm tội đưa trái phép thông tin mạng máy tính.
Quy định tại khoản 1 điều 288 Bộ luật hình sự.
Cơ quan công an quân khu 7, cơ quan điều tra hình sự quân khu 7 đã quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Tội đưa tin trái phép thông tin mạng máy tính xảy ra tại Trung tâm Giáo dục Quốc phòng An ninh.
Trường quân sự quân khu 7. Hiện các cơ quan chức năng đã xác định được các đối tượng trực tiếp.
Chỉnh sửa, đăng tải, phát tán các clip chưa được kiểm chứng trên các nền tảng mạng xã hội.
Phòng điều tra hình sự quân khu 7 tiếp tục phối hợp với cơ quan chức năng để sớm làm sáng tỏ sự việc.
Xử lý đúng người đúng tội. Trước đó vào ngày 13 tháng 1, Cục Chính trị Quân khu 7 đã phát đi thông báo.
Thông tin sự việc lan truyền trên mạng xã hội nêu nữ sinh viên trường Haplit học quân sự trong trường.
Bị hiếp dâm dẫn đến có ý định tự tử là thông tin sai sự thật. Đoạn clip có dấu hiệu cắt ghép nhằm.
Bóp méo sự thật. Thực tế nữ sinh la hét là do có tiền sử trầm cảm sau khi bị một số bạn cùng phòng.
Nghi ngờ lấy trộm tiền. Sau đó nữ sinh này được cha mẹ đến để trấn an đưa về nhà một cách an toàn. Tuy nhiên, clip phát tán trên mạng xã hội đã thêu dệt theo mục đích xấu. Giả danh lực lượng công an rồi dùng hung khí khống chế một người để cướp tài sản rất táo tợn là hành vi phạm.